Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình đã vinh dự nhận giải Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh tiêu biểu năm 2020.
Và cá nhân Chủ tịch Hội đồng Quản trị Lê Viết Hải được trao tặng danh hiệu Doanh nhân Tp Hcm tiêu biểu năm 2020.
Tại lễ kỷ niệm Ngày Doanh nhân Việt Nam lần thứ 16 do Hiệp hội Doanh nghiệp Tp hcm tổ chức.
Tính đến nay, sau hơn 33 năm xây dựng và phát triển, Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình đã đánh dấu thương hiệu.
Trên 47 tỉnh thành trong cả nước, tham gia thi công hàng trăm công trình quy mô, góp phần xây dựng các thành phố đô thị hiện đại và văn minh.
Song hành với hoạt động kinh doanh, tập đoàn triển khai và tham gia nhiều hoạt động cộng đồng, lan tỏa văn hóa nhân ái.
Thông qua những chương trình Giọt hồng yêu thương, Chắp cánh ước mơ.
Danh hiệu Doanh nhân Thành phố Hồ Chí Minh tiêu biểu 2020 do Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh trao tặng nhằm vinh danh.
Khen thưởng những doanh nghiệp, doanh nhân có thành tích nổi bật trong sản xuất, kinh doanh.
Không ngừng nâng cao năng lực cạnh tranh, hội nhập thành công vào nền kinh tế quốc tế.
Đây là năm thứ 8 liên tiếp Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình được trao tặng danh hiệu này.